Chuyển sang một số tin tức về giao thông.
Để ngăn chặn hành vi gian lận trong thi sát hạch cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Sắp tới, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ thực hiện biện pháp mạnh.
Đáng chú ý là đơn vị này sẽ yêu cầu không cấp giấy phép lái xe trong vòng 5 năm.
Đối với người có hành vi gian lận trong thi sát hạch.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có văn bản yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các hội đồng sát hạch phối hợp với trung tâm sát hạch, cơ sở đào tạo lái xe theo dõi, kiểm tra.
Có biện pháp ngăn chặn các đối tượng sử dụng điện thoại di động, thiết bị truyền tin để gian lận trong quá trình sát hạch.
Các trường hợp vi phạm sẽ bị lập biên bản trình giám đốc sở ra quyết định không cấp giấy phép lái xe.
Trong thời hạn 5 năm theo quy định.
Các sở giao thông vận tải cũng chỉ đạo trung tâm sát hạch lái xe cần kiểm tra các camera lắp trong phòng sát hạch lý thuyết.
Sân sát hạch, bảo đảm giám sát toàn bộ các máy tính trong phòng sát hạch lý thuyết, các bài sát hạch trong sân sát hạch theo quy định.